Xin chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là các thông tin đáng chú ý bên trong bản tin 113 online.
Thưa quý vị, theo Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Việt Nam đã không ghi nhận thêm ca mắc mới COVID-19 trong sáng nay ngày 18 tháng 2.
Như vậy là tính đến 6 giờ sáng nay, Việt Nam có tổng cộng 1.430 ca mắc COVID-19 do lây nhiễm ở trong nước.
Trong đó số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 1 đến nay.
Là 737 ca.
Tin từ tổ truy vết đặc biệt tỉnh Hải Dương cho biết.
Bệnh nhân số 2287 dương tính với COVID-19 được phát hiện thông qua giám sát sốt ho từ cộng đồng.
Là một trong bốn bệnh nhân của chùm ca bệnh trong gia đình tại thành phố Hải Dương.
Đã được tổ truy vết đặc biệt tỉnh Hải Dương phát hiện và xác định rõ nguồn lây.
Và theo đó, vào ngày 21 tháng 1 năm 2021.
Bệnh nhân số 2287 có tiếp xúc với ca bệnh 1734.
Trong khoảng thời gian 1 giờ.
Bệnh nhân số 1734 chính là người tham dự đoàn đưa dâu của ổ dịch liên quan đến đám cưới.
Tại xã Nam Tân, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Thưa quý vị, tại thành phố Hồ Chí Minh từ ngày hôm qua ngày 17 tháng 2.
Thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu mở rộng lấy mẫu giám sát ngẫu nhiên.
Tại các bến xe, nhà ga, bến tàu, đồng thời mở thêm các cơ sở cách ly tập trung.
Dành cho người có nguy cơ cao đến từ vùng dịch.
Và theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm.
Hiện thành phố đã cơ bản kiểm soát được chuỗi lây nhiễm liên quan đến sân bay Tân Sơn Nhất.
Trước đó, từ ngày 16 tháng 2, tp hcm đã triển khai tiếp nhận khai báo y tế.
Người từ các tỉnh thành khác về thành phố tại sân bay, ga tàu, bến xe, trạm y tế.
Và tính đến nay, thành phố đã tiếp nhận 2.134 trường hợp khai báo y tế.
Trong đó 60 trường hợp chuyển cách ly tập trung, 10 trường hợp cách ly tại nhà.
Tự theo dõi sức khỏe, lấy mẫu xét nghiệm 2.113 trường hợp.
Trong đó có 1.350 trường hợp là âm tính.
Trước nguy cơ dịch bệnh lây lan và mầm bệnh từ bên ngoài có thể xâm nhập vào thành phố sau Tết.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Hà Nội đã quyết định mở rộng xét nghiệm sàng lọc diện rộng.
Đối với các trường hợp có nguy cơ cao trở về từ thành phố Hải Dương và các ổ dịch của 11 địa phương.
Tính đến nay, Hà Nội đã ghi nhận 35 ca mắc, trong đó chủ yếu liên quan đến ổ dịch.
Tại Hải Dương. Vì vậy, Sở Y tế kiến nghị rà soát xét nghiệm cho tất cả người về từ tỉnh Hải Dương.
Trong vòng mười 4 ngày kể từ giờ ngày 2 tháng 2 đến giờ ngày mười 6 tháng 2 năm 2021.
Và thực hiện giám sát sức khỏe tại nhà, đồng thời lấy mẫu cho tất cả những trường hợp về từ các ổ dịch.
Chưa qua 14 ngày của các tỉnh cũng như toàn bộ nhân viên y tế của các đơn vị y tế thành phố.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID 19 Hà Nội yêu cầu phải thực hiện lấy mẫu càng sớm càng tốt.
Ưu tiên theo thứ tự nguy cơ lây nhiễm, chậm nhất là phải hoàn thành.
Trong ngày 20 tháng 2. Song song với đó phải tiến hành mở rộng xét nghiệm sàng lọc ngẫu nhiên trong cộng đồng.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín Hà Nội cũng yêu cầu các địa phương, đơn vị nghiêm túc thực hiện đầy đủ.
Các biện pháp phòng chống dịch với các kế hoạch cụ thể, khuyến khích làm việc trực tuyến.
Giả soát kiện toàn tổ covid mười chín cộng đồng, giám sát chặt khu cách ly không để lây nhiễm chéo.
Chủ tịch ubnd quận, huyện, thị xã sẽ phải chịu trách nhiệm nếu để xảy ra lây nhiễm trên địa bàn.
Thưa quý vị, xuyên Tết chống dịch, tức là phòng dịch trước, trong và cả sau Tết.
Để mọi người dân được bình an, thuận lợi khi trở lại nhịp sống thường ngày.
Và khi người người nhà nhà quây quần bên gia đình thì người thân, những chiến sĩ công an nơi tâm dịch.
Vẫn phải lặng thầm cống hiến và hy sinh, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây của phóng viên ANTV về hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Tại huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Tôi là Đại úy Nguyễn Huy An, Phó trưởng công an xã Tiến Thắng, Mê Linh, Hà Nội.
Ngay sau khi có bệnh nhân F0 đầu tiên ở thôn Bạch Chữ, xã Tiến Thắng.
Thì là Ủy ban nhân dân huyện Mê Linh đã giao cho công an huyện Mê Linh xây dựng phương án.
Đảm bảo an ninh trật tự trong vùng cách ly y tế.
Công an huyện Mê Linh cũng đã xây dựng phương án và thành lập là 12 cái chốt tại thôn Bạch Chữ.
Và một.
Chốt phân luồng giao thông ở xã Tự Lập có nhiệm vụ là phân luồng các phương tiện tham gia giao thông.
Trên tuyến đường tỉnh lộ 308.
Nhiệm vụ của các chốt không cho người trong vùng có dịch đi ra khỏi địa bàn.
Và những người ở nơi khác cũng không được đi vào trong vùng dịch.
Tôi Nguyễn Văn Quân ở đội quản lý hành chính công an huyện Mê Linh.
Bản thân thì hiện tại là anh em cũng rất chi là cố gắng.
Ở trong công tác phòng dịch.
Và để đảm bảo hạn chế phòng ngừa dịch bệnh lây lan.
Thì chúng tôi cũng rất quyết tâm để phòng ngừa tất cả mọi vấn đề.
Liên quan phát sinh từ trong ra ngoài và từ ngoài vào trong.
Tôi là Thượng úy Nguyễn Duy Toàn.
Nằm ở đội điều tra tổng hợp công an huyện Mê Linh.
Tuy là thời điểm Tết nhưng mà mình xác định từ trước.
Vì là công việc của lực lượng vũ trang.
Thực ra quá trình trực chốt ở đây thì anh em với gia đình ở nhà.
Thì có thể ăn món này món kia.
Nhưng mà ở đây thì anh em cũng quen.
Nên là mình cũng cảm giác là đấy cũng là một cái niềm vinh hạnh.
Để mình phục vụ nhân dân, phục vụ công việc chung Tổ quốc.
Mặc dù là có thể ban đầu tâm lý bà con cũng hơi hoang mang.
Bởi vì là thứ nhất là cũng là dịp Tết cổ truyền cũng đã đến cận kề.
Cái thứ hai là hoạt động sản xuất kinh doanh của bà con nhân dân.
Sẽ bị ảnh hưởng.
Tuy nhiên là được sự thông báo.
Và tuyên truyền của các cấp ủy chính quyền địa phương.
Thì bà con nhân dân cũng rất chấp hành cái việc là.
Phong tỏa cách ly của cơ quan có thẩm quyền.
Thì mọi bà con nhân dân đều chấp hành cái việc là.
Đeo khẩu trang rồi thì những cái việc mà không cần thiết.
Thì cũng không nên ra ngoài.
Hiện tại công tác phòng ngừa ở đây thì anh em cũng đã chốt được.
Khoảng 14 ngày rồi.
Và đảm bảo về công tác phòng dịch, tránh dịch lây lan rồi. Cũng như toàn thể quần chúng nhân dân thì anh em chúng tôi là rất mong là làm thế nào để hạn chế tuyệt đối về.
để tránh dịch lây lan rồi

Đi làm trở lại sau đợt nghỉ Tết Nguyên đán, Hải Dương ghi nhận tình trạng vắng vẻ do diễn biến của dịch bệnh phức tạp của dịch.
về cái vấn đề lây lan dịch bệnh
Bảo kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh ngay sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán. Chốt kiểm soát phòng chống dịch trên đường Trường Chinh, thành phố Hải Dương.
Lượng chức năng được tăng cường, nhất là.
và được công tác bình thường như mọi ngày thôi
vợ con thì cũng vẫn sẽ hỏi là

Tăng cường lực lượng cũng như là.

Tứ Minh, thành phố.
Hải Dương là địa phương giáp danh với.
Huyện Cẩm Giang. Bên cạnh khu công nghiệp Đại An.
Theo cái chỉ đạo thì là sẽ có thẻ.
Và có các giấy tờ tùy thân.
Cũng như là giấy khám sức khỏe.
Khai báo y tế.
Thì là chúng tôi cũng cho vào để làm.
Tại Sở Tài nguyên Môi trường Hải Dương.
Bình thường ngày làm việc có khoảng 6.
Cán bộ nhân viên đến trụ sở.
Nhưng trong ngày mùng 6 Tết năm nay.
Chỉ có 15 người.
Trung tâm điều hành và quản lý cơ sở dữ liệu.
Quan trắc môi trường tự động.
Chỉ 50% quân số đến văn phòng trực.
Đúng cái chỉ đạo của tỉnh.
Thì chúng tôi cơ bản là sẽ triển khai.
Làm việc trực tuyến.
Và những cái bộ phận có thể nói là trực.
Để giải quyết các công việc.
Tại sở thì chúng tôi tập trung vào cái mảng.
Môi trường để giúp cho các địa phương.
Tháo gỡ những cái khó khăn vướng mắc.
Khi cần thiết.
Trong hai ngày 17 và 18 tháng 2.
Số doanh nghiệp trong các khu công nghiệp đã sản xuất trở lại.
Sau Tết còn khá ít. Với những doanh nghiệp.
Đã sản xuất, lượng công nhân cũng chưa đông.
Trong 15 ngày thực hiện cách ly xã hội.
Hải Dương tạm dừng hoạt động.
Trung tâm phục vụ hành chính công.
Các bộ phận tiếp nhận và trả kết quả.
Tại các cơ quan nhà nước các cấp.
Triển khai các phương án bảo đảm an ninh trật tự.
Và phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Công an các đơn vị địa phương đã phát hiện.
Và xử phạt hàng trăm trường hợp không đeo khẩu trang.
Tại nơi công cộng trốn khỏi nơi cách ly.
trong dịp tết nguyên đán tân sỉu hai nghìn hai mươi một
hai mươi một, cùng với việc triển khai công tác phòng ngừa.
Đấu tranh trấn áp các loại tội phạm.
Công an các đơn vị địa phương đã triển khai quyết liệt.
Hiệu quả các kế hoạch, phương án.
Bảo đảm an ninh trật tự.
Và phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Đồng thời phối hợp thành lập hàng trăm chốt kiểm soát liên ngành.
Tại các trục giao thông liên tỉnh.
Huy động trên 20 lượt cán bộ chiến sĩ.
Làm việc 24 trên 24 giờ.
Để truy vết người thuộc diện F1 tới F4.
Khoanh vùng dập dịch đã phát hiện.
Xử phạt hàng trăm trường hợp không đeo khẩu trang.
Tại nơi công cộng, trốn khỏi nơi cách ly.
Xử lý các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke.
Cố tình hoạt động vi phạm các quy định về phòng chống dịch.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Cho biết là đơn vị này đang tạm giữ hình sự.
Nhóm đối tượng đá gà ăn tiền.
Để tiếp tục điều tra và làm rõ về hành vi đánh bạc.
Trước đó vào sáng ngày bốn Tết Nguyên đán.
Qua công tác nghiệp vụ, công an huyện Yên Thành.
Phát hiện tại trang trại nuôi bò.
Bỏ hoang của đối tượng Trần Hữu Nghĩa.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi ba
Trú tại xóm Vĩnh Sơn, xã Vĩnh Thành, huyện Yên Thành.
Đang có một nhóm đối tượng.
Tụ tập đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền.
Vào khoảng 11 giờ 45 phút.
Đồng loạt các tổ công tác công an huyện Yên Thành.
Áp sát bắt quả tang 33 đối tượng.
Đang say xưa cá cược trọi gà ăn tiền.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm.
Con gà trọi và gần 170 triệu đồng tiền mặt.
Hiện công an huyện Yên Thành.
Đã tiến hành tạm giữ hình sự 13 đối tượng.
Để tiếp tục điều tra và mở rộng chuyên án.
Công an huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang cho biết.
Đơn vị vừa triệt xóa một tụ điểm đánh bạc.
Ăn thua bằng tiền tại nhà riêng.
Liên quan đến 12 đối tượng.
Tăng vật thu giữ là trên 165 triệu đồng.
Bất ngờ kiểm tra tại nhà bà Hồ Thị Nga.
Trú tại khóm An Bình, thị trấn Ba Trúc.
Huyện Tri Tôn, lực lượng chức năng phát hiện.
Bắt quả tang 12 đối tượng, đa số là nữ.
Đang có hành vi đánh bài ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ.
Số tiền trên chiếu bạc là 450 đồng.
Bộ bài loại 52 lá.
9 điện thoại di động.
Xe mô tô và trên 165 triệu đồng.
Tiền trên người các đối tượng.
Cùng nhiều tăng vật liên quan khác.
Công an huyện Ea Leo tỉnh Đắk Lắk.
Vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Trần Mai Toàn, chú tại xã Yato.
Huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắc.
Để điều tra về tội mua bán hàng cấm.
Trước đó vào đêm ngày 5 tháng 2.
Sau một thời gian theo dõi.
Đội cảnh sát kinh tế công an huyện Ea Leo.
Phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông huyện.
Làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch covid mười.
Trên đường Hồ Chí Minh thuộc xã Yà Leo.
Huyện Ea Leo.
Đã dừng chiếc xe ô tô bán tải chạy theo hướng.
Gia Lai đi Đắk Lắc để kiểm tra.
Trên xe tổ công tác phát hiện có 12 bao tải.
Và ba thùng cắt tông.
Bên trong chứa trên 2,3 tạ pháo nổ các loại.
Ngay lập tức tổ công tác đã khống chế.
Và bắt giữ tài xế Trần Mai Toàn.
Khám xét trên người Toàn, lực lượng công an.
Còn thu giữ một khẩu súng và bốn viên đạn.
Bước đầu Toàn khai nhận do nợ nần tiền bạc.
Trong làm ăn nên đã thuê xe ô tô.
Đi sang cửa khẩu Lệ Thanh, huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai.
Mua số pháo trên với giá.
115 triệu đồng.
Về Đắk Lắc bán lại kiếm lời.
Còn khẩu súng Toàn mua ở cửa khẩu Lệ Thanh.
Với giá 20 triệu đồng.
Hiện khẩu súng đang được công an huyện Ea Leo.
Đưa đi giám định để có cơ sở xử lý Toàn.
Theo quy định của pháp luật.
cảm ơn các bạn đã theo dõi